Không chỉ có gà đông lạnh, gà lông, gà sống cũng là mặt hàng thường xuyên được vận chuyển qua đây.
Và những phi đội gà bay là tên của những chuyến hàng vận chuyển loại gà này.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Gà lậu tại đây, chúng tôi đã quay trở lại Bảo Lâm vào đêm hôm sau.
Những hoạt động chở hàng diễn ra trong đêm vô cùng tấp nập, hé lộ con đường vận chuyển tinh vi của gà lậu, chưa được kiểm dịch, mang nhiều nguy cơ cho người sử dụng, lại tiếp tục được làm rõ.